Hôm nay tại lễ sơ kết 2 năm thực hiện kế hoạch thỏa thuận hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã ký kết hỗ trợ xây dựng đô thị thông minh thành phố Cà Mau.
Theo VNPT, đô thị thông minh Smart City là đô thị sử dụng công nghệ thông tin và viễn thông để nâng cao chất lượng sống, khả năng làm việc và đảm bảo phát triển bền vững.
thực hiện thỏa thuận ký kết nêu trên trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
VNPT sẽ khảo sát đề xuất xây dựng đô thị thông minh cho thành phố Cà Mau, đề xuất xây dựng đề án tổng thể và khung đô thị điện tử cho tỉnh Cà Mau.
Chủ động nghiên cứu phát triển, đề xuất các giải pháp thực hiện hoặc thực hiện các vấn đề đặt ra của tỉnh.
Ưu tiên các giải pháp ứng dụng xây dựng khung công nghệ thông tin và truyền thông ICT.
Trong các lĩnh vực ưu tiên như giao thông, y tế, dịch vụ cho con người, an ninh công cộng, nước và nước thải, xây dựng, môi trường, chất thải, không khí, năng lượng, phát triển giáo dục.
Sau 2 năm thực hiện thỏa thuận hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin.
VNPT đã góp phần giúp tỉnh Cà Mau nhanh chóng hoàn thiện cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin và truyền thông.
Phục vụ phát triển chính quyền điện tử tại địa phương và tiến tới là kết nối với bộ ngành trung ương.
Để hình thành chính phủ điện tử phạm vi quốc gia theo nghị quyết 36A của Chính phủ về chính phủ điện tử.
Thưa quý vị, nắm bắt được nhu cầu sử dụng các thiết bị nghe lén sẽ tăng cao trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Một số đối tượng đã giao bán các thiết bị này thông qua website và mạng xã hội.
Mới đây, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao PC50, Công an Hà Nội đã làm rõ và xử lý.
Cá nhân có hành vi kinh doanh thiết bị tai nghe, thiết bị thu phát tín hiệu kích thước nhỏ.
Nhằm mục đích gian lận thi cử trên địa bàn thủ đô.
Qua công tác nắm bắt tình hình, công an thành phố Hà Nội đã phát hiện hoạt động kinh doanh các thiết bị tai nghe.
Thu phát tín hiệu kích thước nhỏ để phục vụ mục đích gian lận thi cử diễn ra hết sức phức tạp trên mạng internet.
Thông qua các website, tài khoản Facebook.
Trong tháng 6 năm 2017, Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành xử lý 5 cá nhân có hành vi kinh doanh thiết bị tai nghe.
Thu phát tín hiệu kích thước nhỏ để phục vụ mục đích gian lận thi cử trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thu giữ tổng cộng 65 thiết bị các loại.

Tai nghe siêu nhỏ dưới dạng vòng cổ, bao gồm một cuộn dây bằng đồng đeo cổ, chức năng phát sóng.
Kết nối với một bảng mạch điện tử thu khuếch đại âm thanh, mic đàm thoại gắn với điện thoại di động.
Nguồn điện sử dụng pin 9V và hạt nhân nam châm kích thước 2,5 mm.
Loại thiết bị tai nghe siêu nhỏ dưới dạng thẻ ATM có kích thước tương đồng và in dòng chữ Mastercard trên thân.
Để ngụy trang như thẻ ATM có khe cắm thẻ sim kết nối không dây với một tai nghe loại nhỏ có kích thước khoảng từ 1.
Đến 2 cm. Tín hiệu ra sẽ đi ra qua hai cái này sau khi đã khuếch đại và sẽ được truyền lên vòng dây đồng này.
Và vòng dây đồng này sẽ, cái mạch này sẽ chạy bằng cái pin 9V.
Thì cái vòng dây đồng này nó phát ra cái từ trường rất là mạnh.
Nếu như lắp vào loa thì ra tiếng rất là to, nhưng mà sử dụng âm thanh, sử dụng cái nam châm nhỏ.
Khoảng cách xa thì âm thanh nó nhỏ vừa vặn để nghe trong lỗ tai.
Ngoài ra, công an thành phố Hà Nội còn tiến hành thu giữ một số loại thiết bị.
Thu phát tín hiệu kích thước nhỏ có lắp thẻ sim.
Hoạt động như một điện thoại di động kết nối không dây với một tai nghe hoặc vòng đeo cổ.
Theo đánh giá, những loại thiết bị này rất khó phát hiện.
Vì vậy trong quá trình giám sát thi, giám thị cần phải kiểm soát việc sử dụng các thiết bị nghe gọi để phát hiện vi phạm.
Cách phát hiện thì nó khó, nếu mà để mà quan sát thì bản chất các thiết bị này thì nó cũng có thể liên lạc ra ngoài.
Giám thị có thể để ý vì do cái tính năng tác dụng của chúng tôi có hướng dẫn.
Trong cái kiến nghị về cái cách thức sử dụng giám thị coi như là nếu để mà kiểm tra thì để ý xem thí sinh người ta có liên lạc ra ngoài không.
Nó có phương pháp, cái đấy nó cũng như một cái điện thoại thôi.
Nhưng mà nó không phát hiện được cái tai nghe người ta sử dụng, người ta vẫn phải đàm thoại ra ngoài.
Tiếp theo chương trình với phần tin quốc tế, EU và Anh khởi động đàm phán Brexit.
Nga chỉ trích việc Mỹ bắn hạ máy bay Syri.
Thưa quý vị, chiều nay tại thủ đô Bruxelles của Bỉ, các quan chức Anh và Liên minh châu Âu EU.
Bắt đầu khởi động cuộc đàm phán các điều kiện cho việc nước Anh rời khỏi EU.
Và xác định mối quan hệ trong tương lai giữa hai bên.
Mục tiêu của cuộc đàm phán này của hai bên nhằm đạt một thỏa thuận chưa từng có trong lịch sử.
Dù phải bước vào cuộc thương lượng vô cùng khó khăn.
Mở đầu cuộc đàm phán tại Bruxelles, Bộ trưởng phụ trách Brexit của Anh David Davis khẳng định.
Anh muốn có một mối quan hệ đối tác mới sâu sắc và đặc biệt với EU.
Về phần mình, trưởng đoàn đàm phán về Brexit của EU Michel Barnier khẳng định.
Mục đích trước tiên của cuộc đàm phán là giải quyết các vấn đề bất ổn do Brexit gây ra.
Tiến trình đàm phán giữa Anh và EU dự kiến sẽ kéo dài 2 năm.
Với nhiều vấn đề phức tạp chưa từng có trong lịch sử EU.
Chính phủ của Thủ tướng Theresa May từng lên các kế hoạch Brexit cứng.
Bao gồm rời khỏi thị trường chung EU, đạt một thỏa thuận hải quan mới và hạn chế người nhập cư từ châu Âu.
Tuy nhiên, việc đảng bảo thủ của Thủ tướng May không thể giành đa số qua bán tại Quốc hội.
Trong cuộc bầu cử vừa qua có thể sẽ định hình lại kế hoạch Brexit của Anh.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov hôm nay tuyên bố việc Mỹ bắn hạ cường kích Su-22 của quân đội Syria.
Có thể khiến tình hình khu vực leo thang nguy hiểm.
Đồng thời cảnh báo Washington không sử dụng vũ lực nhằm vào quân đội Damas.
Trong bài phát biểu của mình, Thứ trưởng Ngoại giao Nga cho biết ông và người đồng cấp Mỹ Thomas Shannon.
Sẽ có cuộc hội đàm tại thành phố Saint Petersburg vào ngày 23 tháng 6 tới để thảo luận các vấn đề trong mối quan hệ giữa hai nước.
Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã kêu gọi Mỹ tôn trọng toàn vẹn lãnh thổ của Syri.
Kiềm chế các hành động đơn phương ở nước này sau khi cường kích Su-22 Syri bị Mỹ bắn rơi gần thành phố Raqqa.
Ngay sau vụ việc, Bộ Quốc phòng Nga cho biết đã đình chỉ thỏa thuận với Mỹ.
Về ngăn chặn đụng độ trên không tại Syri, đồng thời thông báo Moscow sẽ nhằm mục tiêu.
Vào bất kỳ vật thể bay nào trên vùng trời các khu vực Syri nơi mà các lực lượng Nga hoạt động.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran vừa cảnh báo sẽ tiếp tục tấn công bằng tên lửa.
Vào các căn cứ của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng như các vụ tấn công vào miền đông Syri vừa rồi.
Nếu IS có thêm các hành động khủng bố tại Iran.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia Iran ngày hôm nay.
Tướng Ramazan Sharif tuyên bố Iran sẽ tiếp tục dùng tên lửa tấn công IS để đảm bảo an ninh quốc gia.
Bảo vệ các lợi ích của người dân trước những hành động cực đoan của phiến quân Hồi giáo.
Hôm qua, Iran phóng tên lửa tầm trung tiêu diệt vào nhiều căn cứ của nhóm khủng bố Nhà nước Hồi giáo.
Ở Deir ez-Zor, miền đông Syri. Thông báo của quân đội Iran khẳng định các vụ tấn công đã tiêu diệt.
Nhiều tay súng IS và phá hủy nhiều khí tài quân sự.
Ít nhất đã có 6 binh sĩ thiệt mạng và 3 người khác bị thương trong một vụ nổ bom.
Xảy ra vào trưa nay tại tỉnh Pattani, miền Nam Thái Lan.
Vụ nổ xảy ra vào lúc 11 giờ 45 theo giờ địa phương. Theo cảnh sát trưởng địa phương cho biết.
Quả bom phát nổ ven đường khi các binh sĩ tuần tra đi qua. Cảnh sát nghi ngờ đây có thể là hoạt động.
Của các nhóm bạo lực trong khu vực, vì khu vực này là điểm nóng với các cuộc tấn công nổi dậy.
Đòi ly khai tại Thái Lan. Xung đột tôn giáo kéo dài từ năm 2004 đã khiến tình trạng bạo lực.
Xảy ra hàng ngày tại khu vực miền Nam Thái Lan, bao gồm các tỉnh Yala, Patani.
và Narathiwat. Cơ quan chức năng ghi nhận đến nay đã có 6.800 người thiệt mạng trong các vụ tấn công.
Tại khu vực này. Liên minh châu Âu EU hôm nay tuyên bố có thể áp đặt trừng phạt kinh tế lên.
Bất kỳ đối tượng nào bị phát hiện tấn công mạng lưới máy tính của các quốc gia EU. Đây là bước.
Đi mới nhất của EU nhằm ngăn cản các cuộc tấn công mạng sau các vụ tấn công diễn ra tại Anh và Pháp.
Tại hội nghị ở Luxembourg, ngoại trưởng các nước thành viên EU đều nhất trí rằng các biện pháp.
Chế tài bao gồm việc cấm ra nước ngoài, đóng băng tài sản và cấm hoạt động kinh doanh với bất kỳ.
Cá nhân, doanh nghiệp hay chính phủ nào bị phát hiện tấn công mạng lưới máy tính đều có thể được áp dụng.
Lần đầu tiên, EU bày tỏ lo ngại về khả năng cũng như ý đồ xâm phạm không gian mạng đang ngày càng.
Gia tăng của các chủ thể nhà nước cũng như cá nhân. Những hoạt động này được coi là những hành vi.
Vi phạm luật pháp quốc tế và nguy cơ đó đã thúc đẩy EU phải đưa ra một biện pháp hành động chung.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.